Ban giám đốc Công an tp Hcm yêu cầu ban chỉ huy các đơn vị và cán bộ chiến sĩ.
Tham gia thực hiện đề án 06 phải xác định công việc cấp căn cước công dân gắn chip.
Là nội dung công tác có tính chiến lược, lâu dài và là cốt lõi.
Trong việc thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Công an thành phố cũng đặt mục tiêu hoàn thành việc thực hiện thu nhận hồ sơ.
Cấp căn cước công dân đối với hơn 1,4 triệu trường hợp trong tháng 8 năm 2024.
Theo đó, Công an tp Hcm triển khai thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Đối với toàn bộ công dân từ đủ 14 tuổi trở lên có hộ khẩu thường trú.
Tại tp hcm nhưng chưa được cấp căn cước công dân.
Công an tổ chức thu nhận hồ sơ căn cước công dân từ 7 giờ đến 22 giờ các ngày trong tuần.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật và ngày lễ tại trụ sở đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an quận quyện tp Thủ Đức.
Hiện nay các quận quyện đều được giao chỉ tiêu cụ thể và phân công nhiệm vụ.
Đến từng cán bộ chiến sĩ để thực hiện đợt cao điểm này.
Theo đó là công an quận được giao chỉ tiêu là 39.
Đội quản lý chính đã có tham mưu ban chỉ quận và phân công chỉ tiêu cụ thể.
Cho từng công an phường và từng ô khu vực để mà có cái phân công nhiệm vụ cho thành viên.
Tổ công tác đề án 06 của khu phố hỗ trợ lực lượng công an vận động tuyên truyền.
Để người dân thực hiện cấp căn cước công dân gắn chip, đặc biệt là theo cái tài khoản.
Định danh điện tử để phục vụ cái cải cách hành chính và đăng ký hồ sơ qua cổng dịch vụ công.
Đối với các hồ sơ cấp căn cước công dân gặp sai sót khi cấp online trước đây.
Khiến nhiều trường hợp người dân chưa nhận được căn cước công dân.
Đại diện Công an tp hcm khẳng định sẽ tập trung ưu tiên giải quyết.
Không để người dân bức xúc kéo dài và giảm phiền hà, tiết kiệm tối đa thời gian.
Và công sức đi lại của người dân.
Trong quá trình chúng ta nhập liệu, chúng ta thực hiện các cái thao tác trên cái hệ thống.
Phần mềm cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và phần mềm căn cước công dân.
Cũng có những cái sai sót về các cái vấn đề về cái nhập liệu, về các cái trường thông tin.
Thậm chí có những sai cái dấu phẩy, dấu chấm, dấu hỏi hoặc dấu ngã.
Cũng đã là không thể cấp được cái căn cước công dân.
Trên cơ sở như vậy thì ban giám đốc cũng đã chỉ đạo quyết liệt cho phòng PC06.
Và công an 21 quận huyện là tập trung để mà phân loại, điều tra cơ bản.
Đối với cả những số mà căn cước công dân mà bị sai lệch thông tin hoặc là vân tay không đạt chuẩn.
Chụp ảnh không đạt chuẩn để mà có cái thư xin lỗi và mời người dân lên để thu nhận lại.
đối với căn cứ công dân mã vạch làm năm hai nghìn hai mươi
công an tp hcm cho biết theo quy định
không có thể cấp được căn cứ công dân
Không bắt buộc phải đổi sang căn cước công dân gắn chip.
Nhưng người dân nên đổi vì căn cước công dân gắn chip độ bảo mật rất cao.
Tránh giả mạo, có thông tin dữ liệu bằng tiếng Anh khi thực hiện dân sự.
Bên cạnh đó, chỉ có căn cước công dân gắn chip.
Người dân mới tạo được tài khoản định danh điện tử.
Giúp thực hiện các thủ tục hành chính trên mạng được thuận lợi, tiết kiệm.
Các tiện ích của căn cước công dân gắn chip sẽ ngày càng mở rộng.
Như rút tiền ngân hàng, khám chữa bệnh.
Khi người dân đổi sang căn cước công dân gắn chip.
Là góp phần hỗ trợ chính quyền thành phố, chính phủ, ngành công an.
Hoàn thành đề án 06, hoàn thành mục tiêu xây dựng chính quyền điện tử.